Thưa quý vị, dù trên cầu đang xảy ra ùn ứ phương tiện, tài xế vẫn điều khiển xe bán tải rượt đuổi, chèn ép một ô tô con.
Sau đó tài xế xe bán tải còn dừng ô tô giữa cầu, xuống xe vỗ kính, đập gập gương chiếu hậu ô tô con.
Đoạn clip được thành viên nhóm Facebook OFFP chia sẻ mới đây thu hút hàng trăm bình luận.
Trong đó đa số các ý kiến chỉ trích hành vi lạng lách, rượt đuổi, chèn ép, phá xe ô tô con của tài xế ô tô bán tải.
Theo thành viên chia sẻ clip, sự việc xảy ra trên cầu Vĩnh Tuy, Hà Nội hôm 6 tháng 12. Người điều khiển xe ô tô con là một phụ nữ.
Đoạn clip cũng cho thấy việc ứng xử khi tham gia giao thông giữa những người điều khiển phương tiện cần phải nâng cao hơn nữa để đảm bảo mỗi phương tiện khi ra đường sẽ đảm bảo an.